Công an quận Ba Đình, Hà Nội cho biết đã khởi tố bị can đối với ông Nguyễn Thế Hiệp, 71 tuổi.
Về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Ông Hiệp được cho tại ngoại, song bị áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ba Đình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy đối với vụ cháy xảy ra vào ngày 17 tháng 9 năm 2019.
Tại ngách tập thể cơ khí C70, ngõ 879 Đê La Thành, phường Ngọc Khánh, Ba Đình, Hà Nội.
Vụ việc đã làm 20 căn nhà bị cháy, gây ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của 31 hộ dân tại ngõ 800.
Trong 20 căn nhà bị thiêu rụi có khu trọ giá rẻ của ông Hiệp.
4 ngày sau khi vụ cháy xảy ra, người dân dọn dẹp khu nhà trọ của ông Hiệp đã phát hiện hai thi thể trong đống đổ nát.
Kết quả khám nghiệm hiện trường xác định nguồn cháy từ khu nhà do ông Hiệp quản lý.
Nguyên nhân có thể do chập điện. Hai nạn nhân tử vong do ngạt khí.